Nằm về phía nam, các tỉnh thành từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận cũng có nắng từ sáng.
Tuy nhiên cường độ không quá mạnh nên nhiệt độ trưa chiều mai tại đây phổ biến ở mức từ 34 đến 35 độ.
Cũng gây cho người dân cảm giác oi nóng khó chịu.
Không quá gay gắt như các tỉnh thành miền Trung, tuy nhiên ngày mai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Cũng được dự báo sẽ duy trì trạng thái ít mưa, trời nắng.
Thời gian nắng kéo dài từ 7 giờ sáng cho đến tận 17 giờ chiều.
Khiến cho cảm giác nóng bức trong ngày mai tại đây cũng gia tăng.
Tại Tây Nguyên, các tỉnh như Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc và Đắk Nông.
Trưa chiều mai sẽ duy trì mức nhiệt là 30 ba mươi ba độ, mức nhiệt khá dễ chịu.
Trong khi đó tại Nam Bộ, mức nhiệt ngày mai cũng phổ biến cao.
Giao động trong khoảng từ 34 đến 35 độ, nên thời tiết vẫn khá nóng trong buổi trưa và chiều.
Trở ra với các tỉnh thành phía Bắc, dự báo trong ngày mai.
Tình trạng nắng nóng tại các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ có xu hướng giảm dần.
Vùng nóng sẽ tập trung chủ yếu ở khu vực Nam Đồng Bằng.
Trong đó có cả thủ đô Hà Nội với mức nhiệt phổ biến khoảng từ 34 đến 36 độ.
Trong khi đó, tại các tỉnh thành Trung Du và vùng núi phía Bắc.
Dưới tác động của hội tụ gió trên cao nên trời nhiều mây và có mưa rông.
Nhiệt độ giảm hẳn xuống mức từ 31 đến 33 độ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, gió trên khắp các vùng biển.
Từ ven bờ cho đến ngoài khơi xa Biển Đông đều chỉ có gió yếu nên biên độ sóng nhỏ, biển êm.
Tại cả hai huyện đảo là Hoàng Sa cũng như là huyện đảo Trường Sa.
Gió Tây Nam thổi đều với cường độ chỉ ở mức cấp 4, thời tiết tạnh giáo, ít mưa.
Ban ngày trời nắng, thời tiết nhìn chung sẽ khá thuận lợi.
Cho các hoạt động đánh bắt của bà con trên các ngư trường truyền thống này.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.